Học phí năm học 2020-2021 tại một số cơ sở giáo dục chất lượng cao trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ được điều chỉnh tăng.
Đây là nội dung nghị quyết đã được đại biểu Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội nhấn nút thông qua vào sáng nay.
Theo đó, đối tượng áp dụng của nghị quyết là tiểu học và trung học phổ thông chất lượng cao trên địa bàn thành phố.
Còn cấp học mầm non và trung học cơ sở vẫn giữ nguyên.
Theo nghị quyết này, mức trần học phí cấp tiểu học và trung học phổ thông được điều chỉnh tăng.
Ở mức tương ứng 5,5 triệu đồng một học sinh một tháng và 5,7 triệu đồng một tháng, tăng thêm 400.000 đồng một tháng so với hiện nay.